Thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Ngày hôm qua thì miền Bắc đã bắt đầu nắng nóng rồi.
Không biết rằng là cái tình hình thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào chị Hồng Nhung?
Vâng, anh Kiên và quý vị khán giả.
Sáng sớm ngày hôm nay thì thời tiết Hà Nội vẫn dịu mát với mức nhiệt 27 độ C.
Tuy nhiên từ khoảng 9 giờ sáng trở đi thì nhiệt độ sẽ tăng dần lên.
Cao nhất trong ngày là 33 độ.
Nhiệt độ tăng kèm theo độ ẩm cao lên tới 80.
Khiến cho không khí càng trở nên ngột ngạt.
Dạ vâng ạ, thế nên là quý vị có thể bật điều hòa.
Và để chế độ khô để có thể cảm thấy dễ chịu hơn.
Nhất là khi đi ngủ vào buổi tối ạ.
Dạ vâng, đúng là như vậy.
Thế còn với Nam Bộ thì cũng do hiệu ứng đô thị.
Nên là không khí cũng ngột ngạt và nóng bức.
Nên quý vị cần lưu ý khi có những hoạt động ngoài trời.
Vào giữa trưa và đầu giờ chiều.